Cứ vào tháng Giêng hàng năm là bà con ở bảy núi An Giang bắt đầu đón chào mùa hoa thốt nốt nở rộ.
Đây cũng là cao điểm cho hoạt động khai thác và sản xuất đường thốt nốt của bà con nơi đây.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh An Giang.
Hiện nay tỉnh có tổng khoảng 65.000 cây thốt nốt, khoảng 2.000 hộ dân và các cơ sở tham gia khai thác sản xuất đường thốt nốt.
Mỗi năm cung cấp ra thị trường khoảng 6 tấn đường.
Qua đây đã giải quyết được 5.000 lao động ở địa phương, trong đó có 75% là đồng bào dân tộc Khmer. Một ký được 20.000, năm nay đường cũng có giá.
Để tiếp tục khẳng định thương hiệu đường thốt nốt An Giang cũng như đảm bảo chất lượng.
Nên thời gian qua, chính quyền địa phương đã tăng cường trong việc kiểm tra các cơ sở sản xuất đường.
Đồng thời có những hướng dẫn các quy trình sản xuất đường sạch và hỗ trợ kịp thời cho bà con về vốn để có điều kiện tham gia sản xuất đường.
Đặc trưng cũng như là cái đặc sản truyền thống của bà con thì cũng như tỉnh cũng như huyện đã thấy được cái này.
Địa phương cũng đã đề nghị để mà hỗ trợ cho bà con về cái vay vốn để mà sản xuất.
Trong thời gian qua thì đối ở xã Tân Lợi theo thống kê thì có 40 hộ mà sản xuất cái đường thốt nốt này.
Họ làm theo mùa.
Như vậy thì ở xã cũng đã xét cho hộ mỗi một hộ vay là 5 triệu đồng để mà xây giồng.
Để bà con để có thu nhập thêm để trong cái sản xuất.
Ngoài ra địa phương cũng hỗ trợ phối hợp với trên hỗ.
Trợ để mà làm cái lò cũng như là các cái nồi để nấu thốt nốt.
Bước ban đầu thì mỗi một cái lò có cái hai cái nồi như vậy thì cái tổng kinh phí là khoảng 10 triệu đồng trên một hộ.
Ban đầu như vậy thì ở xã đã xét được là 12 hộ để cho vay cái nguồn này.
Ngoài đặc sản đường thốt nốt ra, hiện nay bà con xứ Bảy Núi An Giang còn dùng nước thốt nốt để chế biến.
Và sáng tạo thêm nhiều sản phẩm đặc trưng.
mang đậm tính vùng miền như rượu thốt nốt, mật thốt nốt, thạch thốt nốt.
Mứt thốt nốt, nước màu được nhiều khách hàng ưa chuộng.